Trong không khí vui mừng chào đón Giáng sinh 2019 và năm mới 2020, chiều nay 19 tháng 12.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm và chúc mừng Trung ương Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội gửi tới Trung ương Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam.
Đồng bào Công giáo trong nước và kiều bào Công giáo ở nước ngoài có một mùa Giáng sinh 2019 an lành.
Và một năm mới 2020 nhiều niềm vui và hạnh phúc.
Ghi nhận và đánh giá cao hoạt động của Trung ương Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam thời gian qua.
Chủ tịch Quốc hội cho biết, Ủy ban đã luôn bám sát tôn chỉ mục đích.
Đổi mới phương pháp hoạt động, có trọng tâm trọng điểm cùng toàn dân xây dựng bảo vệ Tổ quốc.
Khẳng định chủ trương chính sách nhất quán của Đảng và Nhà nước ta là luôn tôn trọng quyền tự do tín ngưỡng.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn Trung ương Ủy ban Đoàn kết Công giáo tiếp tục thực hiện tốt.
Và tuyên truyền vận động đồng bào Công giáo chấp hành tốt đường lối của Đảng và chính sách pháp luật của nhà nước.
Bám sát tôn chỉ mục đích đã để ra trong hoạt động của mình.
Chủ tịch Quốc hội tin tưởng mỗi người Công giáo sẽ luôn nêu cao tinh thần đoàn kết cùng nhân dân xây dựng đất nước ngày càng giàu đẹp văn minh.
Chủ tịch Trung ương Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam, Linh mục Trần Xuân Mạnh bày tỏ cảm ơn Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và cho biết sẽ tiếp tục động viên các vị chức sắc đồng bào Công giáo phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đóng góp cho sự phát triển của đất nước.